Liên tục từ ngày mùng 5 đến ngày 20 tháng 8, sân khấu Nhà hát lớn Hà Nội công diễn 11 vở kịch Còn mãi với thời gian của 5 nhà hát hiện nay gồm Nhà hát kịch Việt Nam, Nhà hát Tuổi trẻ, Nhà hát kịch Hà Nội, Nhà hát kịch nói Quân đội và Đoàn kịch nói Công an Nhân dân.
Hoạt động này nằm trong khuôn khổ dự án đưa các chương trình nghệ thuật chất lượng cao vào Nhà hát lớn Hà Nội của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Chương trình khởi động từ ngày 30 tháng 8 năm 2016, đến nay đã gần tròn một năm.
Trong năm 2016 đã có 14 vở diễn kịch, sân khấu truyền thống như tuồng, chèo, cải lương được biểu diễn tại nhà hát.
Vào năm 2017, để dự án nâng tầm, lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã chỉ đạo thực hiện biểu diễn theo chuyên đề.
Chuyên đề tháng 5 năm 2017 là tháng nghệ thuật truyền thống và chuyên đề tháng 8 này là những vở kịch còn mãi với thời gian.
Trong dự án này có những vở diễn đã có thâm niên tới 14 năm như vở Cát Bụi của nhà.
Hát kịch Hà Nội cũng có những vở diễn vừa ra mắt như Lão Hà Tiện của Nhà hát kịch Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên vở kịch lên sân khấu Nhà hát lớn Hà Nội.
Mong muốn của các nhà hát không chỉ bán được vé, có doanh thu, mà quan trọng hơn khẳng định được sức sống của kịch vẫn còn với khán giả thủ đô.